Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Công ty Điện lực Đắk Lắk đã lãnh đạo triển khai toàn diện, có chiều sâu các nhiệm vụ kinh doanh, cung ứng điện năng, quản lý vận hành lưới điện, đóng góp to lớn vào sự phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của địa phương.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Công ty Điện lực Đắk Lắk đã lãnh đạo triển khai toàn diện, có chiều sâu các nhiệm vụ kinh doanh, cung ứng điện năng, quản lý vận hành lưới điện.
Đến cuối năm 2019, tỷ lệ tổn thất điện năng còn 4,8%, tổng số khách hàng sử dụng điện đến nay là 545.477 khách hàng. Công ty đã dành 3,3 tỷ đồng để thực hiện các hoạt động an sinh xã hội trên địa bàn.
Trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Công ty Điện lực Đắk Lắk đặt ra mục tiêu liên tục hoàn thành xuất sắc toàn diện các chỉ tiêu kế hoạch đề ra, bảo đảm đủ điện phục vụ yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng tại địa bàn.